Nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12, các địa phương trên cả nước đã diễn ra nhiều hoạt động hướng về người khuyết tật để tiếp thêm động lực cho họ hòa nhập với cộng đồng và vươn lên trong cuộc sống.
Tại Hải Dương đã diễn ra hội thi thể thao dành cho người khuyết tật.
Tham gia hội thi có hơn 200 hội viên đến từ Hà Nội, Bắc Ninh và hội viên người khuyết tật trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Các hội viên tham gia tranh tài ở năm nội dung: bóng đá, cờ tướng, đua xe lăn, vật tay và kéo co, cùng cắt tóc miễn phí cho người khuyết tật.
Đây là sân chơi bổ ích, là cơ hội để người khuyết tật giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, tăng cường tình đoàn kết.
Khi tham gia hội thi, người khuyết tật được thể hiện hết năng lực của bản thân, giúp mọi người hiểu thêm về cuộc sống và ý chí nguyện vọng của mình.